Ngày 12 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã khởi tố 7 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Gò Dầu kiểm tra hành chính quán karaoke M thuộc khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu.
Phát hiện 23 người khách tại hai phòng sử dụng ma túy trái phép, thu giữ ma túy gần 84 triệu đồng và một số vật dụng có liên quan.
Test nhanh 23 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Gò Dầu thu giữ thêm một số sổ sách có ghi chép thông tin của 31 người vay tiền.
Với lãi suất tương đương 730% một năm với số tiền gần 300 triệu đồng, tiền lãi suất đã thu là 341 triệu đồng.
Hiện 15 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy đã bị công an huyện Gò Dầu xử phạt vi phạm hành chính, mỗi người 1,5 triệu đồng.
Riêng về hành vi cho vay lãi nặng đang tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 2 tại tổ dân phố 6 thị trấn Yên Thế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận là Hoàng Văn Nhu và Dương Văn Biên cùng chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ 20 phút ngày 8 tháng 2, Biên và Nhu đến tổ 6 thị trấn Yên Thế.
Thấy hai chiếc xe máy đỗ ở hiên nhà không có ai trông coi nên đã trộm cắp hai chiếc xe máy này.
Ngày 8 tháng 2, khi Biên và Nhu mang hai chiếc xe máy đi tiêu thụ thì bị cơ quan công an phát hiện hành vi phạm tội.
Ngày 12 tháng 2, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã vận động thành công một đối tượng truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trốn khỏi nơi giam giữ ra đầu thú.
Qua công tác giả soát xác minh, công an huyện Mường La đã nắm được thông tin và vận động thành công đối tượng.
Đàm Văn Thịnh sinh năm 1969, trú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La ra đầu thú.
Trước đó vào năm 2006, đối tượng Thịnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La ra quyết định truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy, trốn khỏi nơi giam giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá một điểm đá gà ăn tiền, bắt quả tang 32 đối tượng tham gia và thu giữ trên 90 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 12 giờ trưa ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 32 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất trống sau nhà một người dân thuộc ấp Châu Thành, xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm 6 con gà đá, 24 điện thoại di động, số tiền khoảng 93 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Về tình hình dịch bệnh trong nước, theo cập nhật cấp độ dịch của Bộ Y tế, số tỉnh thành vùng xanh tương đương với cấp độ 1 về dịch COVID-19 vẫn là 48 địa phương, 15 tỉnh thành còn lại là vùng vàng tương đương với cấp độ 2 về dịch COVID-19. Hiện cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam và vùng đỏ.
Về tỷ lệ đánh giá cấp độ dịch thì cả nước có 47 xã phường thuộc vùng đỏ, các địa phương cần tiếp tục tăng cường giám sát, phát hiện sớm các.
Trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 tại cộng đồng, các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng cách ly, xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly, khu phong tỏa, tiếp tục tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn, đảm bảo hiệu quả và an toàn.

Cơ quan, đơn vị, địa phương có liên quan ra soát các thông tin và tạm dừng giao dịch biến động theo quy định của pháp luật đối với các tài sản, bất động sản, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất của các cá nhân có liên quan.
Trên cơ sở đó, tổng hợp khẩn trương tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ra văn bản cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo quy định.
Như INTV đã đưa tin, tối ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 5 bị can.
Gồm Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Và Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận. Cả năm bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan đến việc giao hơn 92.000 m2 đất của ba lô đất số 18, 19, 20 thuộc dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 vào năm 2017.
Nhưng lại áp giá đất năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 70 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng vụ án lừa.
Đảo chiếm đoạt tài sản ngày 17 tháng 12 năm 2021 do đối tượng Ngô Văn Tới ở quận Hoàng Mai, Hà Nội cầm đầu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt đối tượng Phạm Hùng ở quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng tháng 5 năm 2021, một người phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang có một tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Qua người quen giới thiệu, người này có biết Ngô Văn Tới. Sau đó Tới giới thiệu là bản thân có nhiều mối quan hệ.
Có thể lấy được tàu đang bị tạm giữ ra trước thời hạn. Do tin tưởng, người phụ nữ này đã đưa cho tới 1 tỷ đồng để lo việc.
Sau khi nhận tiền, đối tượng Tới đưa cho đối tượng Hùng 700 triệu đồng, còn mình lấy 300 triệu đồng.
Ngay sau khi nghe tin tới bị bắt, đối tượng Hùng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú và đã bị bắt vào ngày hôm qua 11 tháng 2.
Từng có 3 tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, thế nhưng vẫn liên tục gây ra hàng loạt vụ trộm cắp khác.
Đặng Quốc Thành, chú tại huyện Mơ Rắc, tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ.
Vào ngày 28 tháng 1, Thành mang theo kìm cộng lực vam phá khóa đón xe khách từ tỉnh Đắk đến tỉnh Đắk Nông.
Đột nhập vào một nhà người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song để lấy cắp một xe máy.
Sau đó Thành điều khiển chiếc xe về Đắk Lắk, tiếp tục dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa một nhà dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột lấy cắp ba máy tính xách tay.
Đến ngày 8 tháng 2, Thanh tiếp tục điều khiển chiếc xe máy đã trộm ở đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đột nhập vào nhà dân lấy tiếp một xe máy và một chiếc máy tính sách tay.
Rồi đưa toàn bộ tài sản trộm cắp được về nhà mình ở Đắk Lắc cất giấu.
Ngày mười tháng 2, Thành tháo biển số chiếc xe máy trộm ở Đắk Nông lắp vào chiếc xe máy khác.
Để đi bán hai chiếc máy tính trộm cắp thì bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Thay vì giải quyết bình tĩnh, ôn hòa khi xảy ra va chạm giao thông.
Thì không ít lái xe lại thích dùng bạo lực, nắm đấm để nói chuyện.
Và từ những ứng xử thiếu văn hóa giao thông này đã dẫn đến nhiều hậu quả đáng tiếc.
Và hệ lụy lâu dài cho gia đình và xã hội khi người thì thiệt mạng, còn kẻ thì vào tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố đối với ba bị can Vũ Văn Lực, Nguyễn Thành Sang, Bùi Thế Quang.
Cùng chú tại huyện Việt Yên về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba tháng 2.
Khi đang trên đường đi chúc Tết, xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Sau va chạm, hai bên xảy ra xô xát, đánh nhau.
Đối tượng Vũ Văn Lực đã dùng dao nhọn mang sẵn trên người.
Đâm liên tiếp khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu. Em thấy ở trên mạng có mình hình hổ.
Em thích em đặt về, thì khi em đặt về thì em nhận được thì em có dở.
Em kiểm tra thì có thấy con dao ở bên trong.
Nhưng mà xong rồi em vẫn thích, em vẫn tiếp tục sử dụng.
Hàng ngày em đeo và sau đến lúc xảy ra sự việc thì em mới nhớ ra.
Là em mới sử dụng cái con dao ở bên trong cái mặt thắt lưng đấy.
Em thấy mình thực sự là sai, có lỗi bố mẹ, có lỗi.
Thấy hành vi của mình là sai.
Hay vụ việc tại tỉnh An Giang mới đây cũng gây phẫn nộ trong dư luận.
Chỉ từ một va chạm nhẹ khi tham gia giao thông, Nguyễn Thanh Huy.
sinh năm 1997, ngụ phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, đã dùng chân đạp vào xe đối diện.
Làm nạn nhân ngã va vào trụ điện khiến nạn nhân chết tại hiện trường.
Còn người ngồi sau tử vong khi được đi cấp cứu tại bệnh viện.
Chúng ta cần tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông.
Nếu có va chạm, đặc biệt là chỉ va chạm nhẹ.
Thì phải hết sức bình tĩnh để xử lý tình huống.
Có như vậy chúng ta mới có thể hy vọng xây dựng được môi trường giao thông an toàn, văn minh, hiện đại.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền khác cũng đã được công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một khu dãy với 10 đối tượng tham gia.
Mười đối tượng bị bắt quả tang đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu vực dãy điều ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng.
Ngoài ra còn có 9 điện thoại di động, 11 xe máy ô tô.
Cùng các phương tiện đánh bạc là 8 con gà đá.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, theo thống kê của Bộ Y tế.
Đến nay thì cả nước đã có 53 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 trên 90%.
Còn 10 tỉnh bao phủ mũi 2 dưới 90%.
Tính đến hết ngày 11 tháng 2, số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người.
từ mười tám tuổi đến hai mươi tuổi
Tuổi trở lên ở nước ta là 168,5 triệu liều, trong đó mũi 1 gần 70,7 triệu liều.
Mũi 2 trên 68,1 triệu liều, mũi bổ sung trên 11,5 triệu liều và mũi 3 trên 18,1 triệu liều.
Tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 10 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ.
82 đến dưới 90.
Về công tác tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, số mũi vaccine đã thực hiện là gần 16,5 triệu liều.
Hiện 40 trên 60.
Tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 14 tỉnh thành phố từ 80 đến dưới 90%.
Và 9 tỉnh thành phố từ 57% đến dưới 80%.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thần tốc mùa xuân năm 2022, ra soát tiêm vết các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng.
Chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đầy đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết đơn vị vừa bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu.
Chỉ trong một đêm, tang vật thu được là 7 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Đồng Tháp cùng các lực lượng chức năng tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến địa phận khu vực cầu Nam Hăng thuộc ấp 3 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tập kết các bao tải bên bờ sông.
Nhận định đây là nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng lậu vào nội địa để tiêu thụ.
Tổ công tác tiến hành vây bắt.
Các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, lợi dụng đêm tối chạy thoát, kiểm tra các bao hàng bị bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ 5 gói thuốc lá ngoại trị giá hàng hóa trên 100 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Covid-19 số 1.
Của đồn biên phòng Cầu Muốn làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện và ngăn chặn hai vụ vận chuyển hàng lậu, thu giữ 2.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hiện các đơn vị của Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Như đã thông tin ở đầu chương trình, ngày 16 tháng 2 tới đây, tức là ngày 16 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội chính thức mở cửa đón du khách thập phương.
Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng, thì ban tổ chức đã thực hiện bán vé.
Trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là 3 trong 6 đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Mỹ Đức bắt trong ngày đầu tiên khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích, khi thấy ô tô của khách.
Các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo, đeo bám, trèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng, lực lượng đã triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Và qua quá trình tuần tra kiểm soát thì đã tạm giữ 6 trường hợp.
Liên quan đến chèo kéo khách lái đò và lập hồ sơ làm rõ các hành vi và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số, thành lập 15 chốt chạm.
Từ ngã tư Tế Tiêu đến các chốt chạm trong khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, xử lý tin tố giác tội phạm. Đặc biệt, kiên quyết xử lý đối với các đối tượng chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến. Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các cái trường hợp là như trước đây ấy, đã có những tình trạng là đổi tiền lẻ, rồi là xem bói, rồi xóc quẻ, rồi bán các cái đồ chơi mang cái tính chất là bạo lực. Chúng tôi đã triển khai.

Để đảm bảo cho khách được an toàn, chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các nhà đò.
Là chuẩn bị các loại phương tiện sạch sẽ, phải có giỏ đựng rác, phải có phao cứu sinh, phải có ụ nổi.
Điểm mới dễ nhận thấy trong những ngày đầu mở cửa trở lại là các gian hàng kinh doanh.
Được cấp phép kinh doanh đều lùi sâu vào trong, có tủ bảo quản thực phẩm đặt ở vị trí phù hợp.
Không treo móc thịt tươi sống để quảng cáo, gây phản cảm.
Do vậy, đến thời điểm này, nhìn chung du khách đều cảm thấy hài lòng. Hôm nay tôi đến là từ sáng đến giờ là đều là an ninh trật tự tốt, kể cả từ thuyền đến vào chùa lễ là đều theo hàng lối.
Đi bao năm nay cũng không thấy hiện tượng móc túi gì cả. Nói chung là mấy năm nay thì an ninh là tốt. Trước các điểm di tích như Đền Trình, Chùa Thiên Trù, Chùa Long Vân, Chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách.
Không xả rác bừa bãi, thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Còn tại vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tránh để xảy ra ủn ứ, ách tắc cả trên đường bộ và đường thủy.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung.
Xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 6.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.